Sáng nay, mùng 5 tháng 9, Hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Và các hội nghị cấp cao liên quan với chủ đề ASEAN tầm vóc, tâm điểm tăng trưởng.
Đã chính thức khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Jakarta dưới sự chủ trì của Tổng thống.
Nước chủ nhà Joko Widodo.
Chuỗi hội nghị lần này thu hút sự tham dự của lãnh đạo các nước thành viên.
Timor Leste với tư cách là quan sát viên, 9 nước đối tác đối thoại.
Quốc gia khách mời cùng với 9 tổ chức quốc tế.
Đoàn Việt Nam do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu tham dự sự kiện.
Diễn ra từ ngày 5 đến 7 tháng 9 với 12 cuộc họp cấp cao.
Hội nghị tập trung thảo luận bốn trọng tâm chính.
Bao gồm thiết lập nền tảng cho tầm nhìn dài hạn của ASEAN.
Giúp ASEAN trở nên kiên cường hơn để ứng phó với các thách thức của thời đại.
Đưa ASEAN trở thành trung tâm tăng trưởng kinh tế.
Và biến Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương thành khu vực hòa bình và thịnh vượng.
Một trong những văn kiện quan trọng nhất dự kiến được các nhà lãnh đạo ASEAN xem xét thông qua tại hội nghị lần này.
Là tuyên bố hòa hợp ASEAN 4.
Đây là sáng kiến của Chủ tịch ASEAN Indonesia năm 2023.
Và sẽ đóng vai trò là nền tảng cho tầm nhìn cộng đồng ASEAN năm 2025.
2045, giúp củng cố ASEAN để giải quyết các thách thức khác nhau trong tương lai.
Hội nghị cũng sẽ thảo luận và thống nhất một số nội dung.
Bao gồm quy tắc hỗ trợ quá trình ra quyết định tại các hội nghị cấp cao ASEAN.
Nhất là trong các tình huống khủng hoảng.
Trên khía cạnh kinh tế, hội nghị sẽ tập trung thảo luận nhiều nội dung liên quan đến an ninh lương thực.
An ninh năng lượng, y tế, ổn định tài chính, chuỗi cung ứng.
Cũng như thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới như chuyển đổi xanh, kinh tế xanh, kinh tế biển xanh.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực.
Các nhà lãnh đạo sẽ thảo luận tình trạng bất ổn dân sự kéo dài ở Myanmar.
Bán đảo Triều Tiên, xung đột tại Ukraine và tình hình Biển Đông.
Dự kiến khoảng 50 văn kiện sẽ được các nhà lãnh đạo ASEAN ghi nhận và thông qua.
Liên quan đến nhiều vấn đề, nội dung xuyên suốt trong cả ba trụ cột.
Chính trị an ninh, kinh tế, văn hóa xã hội.